Quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF đã tuyên bố gia hạn lệnh ngừng bắn hiện hành thêm 72 tiếng.
Đây là thỏa thuận mới nhất trong hàng loạt lệnh ngừng bắn vốn bị cả hai bên vi phạm trước đó.
Lệnh ngừng bắn hiện hành sẽ được gia hạn từ 0 giờ đêm 30 tháng 4 giờ địa phương, tức là 5 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam.
Quân đội Sudan cho biết hai bên đạt được thỏa thuận gia hạn thông qua vai trò trung gian hòa giải của Mỹ và Ả Rập Xê Út.
Lệnh ngừng bắn kéo dài trong 3 ngày này nhằm mục đích mở ra các hành lang nhân đạo và tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động di chuyển của các công dân và cư dân.
Tuy nhiên, giới quan sát bày tỏ lo ngại lệnh ngừng bắn sẽ tiếp tục bị vi phạm như những lần trước đó.